Hai đối tượng là chú cháu trong cùng một gia đình vừa bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
Phàng A Phó và Phàng A Dơ cùng chú tại huyện Nậm Pồ đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin, hai xe máy và ba điện thoại.
Quá trình bắt giữ, các đối tượng rất manh động, ra sức chống trả lực lượng vây bắt nhằm tẩu thoát.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ, các lực lượng chức năng đã bắt được các đối tượng.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Bất ngờ kiểm tra quán hát karaoke Luxury thuộc xã Sông Lô, thành phố Việt Trì.
Do Nguyễn Văn Sáng làm chủ, lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện 22 trường hợp đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, phát hiện có 20 trên tổng số 22 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là một đĩa xứ có chất bột màu trắng bám dính.
Nghi là ma túy ketamin, nhiều dụng cụ sử dụng ma túy, hai xe ô tô và một số đồ vật tài sản có liên quan.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an bước đầu làm rõ 6 đối tượng cùng trú tại thành phố Việt Trì.
Có hành vi tổ chức cho các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp. Hỏi chị Vân khai
Đối với 6 đối tượng trên và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Một đối tượng có hành vi mua bán số lượng lớn tài khoản ngân hàng đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an huyện Yên Thế.
Tỉnh Bắc Giang điều tra làm rõ.
Đáng chú ý, số tài khoản trên nghi có liên quan đến hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Các đối tượng sử dụng để luân chuyển dòng tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hồng Minh.
Qua quan hệ xã hội, Minh có quen một số đối tượng, có quen một đối tượng ở tỉnh Tây Ninh và hai người đã thống nhất với nhau.
Tìm cách mở các tài khoản ngân hàng.
Minh sẽ được trả 500.000 đồng một tài khoản.
Sau đó Minh đã tìm liên hệ với nhiều người để mở và đứng tên tài khoản và trả 200.000 đồng một tài khoản.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Hồng Minh khai nhận đã mua được 46 tài khoản ngân hàng của 10 người.
Sau khi mua xong tài khoản ngân hàng.
Thế Minh thu lại điện thoại đã giao cho mọi người.
Mang tài khoản ngân hàng vào Tây Ninh để bán trực tiếp cho đối tượng quen biết ở trên với giá là 26 triệu đồng.
Ngày hôm nay, thành phố Hà Nội, tỉnh Quảng Ninh và nhiều địa phương khác trên cả nước.
Bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Cùng với cả nước, thành phố Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Qua thống kê, hiện Việt Nam có khoảng 11,8 triệu người thuộc đối tượng tiêm lần này.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ được tiến hành đến cuối quý 2 năm 2022.
Có hai loại vaccine phòng covid mười chín là Pfizer và Moderna dành cho trẻ em.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, lô vaccine Moderna dành cho trẻ em đầu tiên do chính phủ Úc tài trợ.
Đã về đến Việt Nam vào ngày 8 tháng 4, đã được kiểm định chất lượng tại Viện Kiểm định Vaccine và Sinh phẩm Y tế.
Để gửi tới Quảng Ninh, địa phương triển khai tiêm sớm nhất.
Bắt đầu tiêm cho học sinh lớp 6 kể từ ngày 14 tháng 4.
Ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 43 bị can trong đường dây.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng 87.612 tỷ đồng.
Trong 43 bị can thì có 12 bị can bị đề nghị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị can bị đề nghị truy tố về tội.
Tổ chức đánh bạc và 10 bị can bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Trong đó, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Nhu có vai trò cầm đầu đường dây.
Chỉ đạo đồng bọn thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tại hai trang web Swift Online và Nagag.
Đây được xem là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Do công an tp hcm khám phá.
Hai trang web hoạt động từ tháng 6 năm 2021 dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Bằng tiền kỹ thuật số Ethereum, Tethercoin theo mô hình đa cấp.
Theo đó, người chơi sử dụng tiền đánh bạc và lôi kéo con bạc càng nhiều.
Thì được hưởng lợi càng cao.
Cơ quan điều tra kết luận Bạch Nhu và đồng bọn đã lôi kéo khoảng 25 triệu tài khoản tham gia.
Với số tiền dùng chơi đánh bạc là 87.612 tỷ đồng.
Các bị can thu lợi số tiền đặc biệt lớn đem đầu tư nhà đất, ô tô.
Và chuyển ra nước ngoài tẩu tán, có dấu hiệu rửa tiền.
Hiện cơ quan điều tra tiếp tục xác minh truy bắt để xử lý Batia Mohit.
Quốc tịch Ấn Độ và các đồng bọn có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại hai trang web nói trên.
Tối qua, trong quá trình tăng ca tuần tra kiểm soát địa bàn.
Công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh thiếu niên đang chuẩn bị hung khí đi hỗn chiến.
Khi tuần tra qua khu vực số nhà 1291 Nguyễn Tất Thành.
Tổ tuần tra phát hiện một nhóm thanh thiếu niên có biểu hiện nghi vấn tụ tập nên dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, số thanh niên trên bỏ chạy.
Công an phường Thanh Khê đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được Lê Tự Hậu quê tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Qua kiểm tra xung quanh hiện trường, phát hiện và thu giữ được 4 thùng vỏ chai bia bên trong chứa xăng.
Trên miệng chai có nhét vải và 6 cây dao tự chế cùng hai xe mô tô do đối tượng bỏ chạy để lại.
Tiến hành làm việc, Hậu thừa nhận số vỏ chai bia trên dùng để làm bom xăng tự chế.
Cùng 6 cây dao được nhóm của Hậu chuẩn bị để đi đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục truy xét số thanh niên còn lại.
Trong khi đó, liên quan đến vụ một nhóm hơn 10 đối tượng mang theo súng và hung khí.
Tìm đến nhà đối tượng cầm đầu của băng nhóm khác để thanh toán nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam 8 đối tượng.
Về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích.
Tám đối tượng bị bắt giam gồm Nguyễn Hữu Hiền, Nguyễn Việt Tiến, Phạm Phú Liêu.
Võ Vĩ Khang, Huỳnh Trường An, Dương Gia Luận, La Hải Đăng cùng chú tại thành phố Rạch Giá.
Và Phạm Gia Nguyên trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Theo kết quả điều tra, vào đêm mồng 2 Tết, nhóm 8 đối tượng trên và một số đối tượng khác.
Hẹn nhau với nhóm của Sa Thanh Hải đến tuyến đường tránh thành phố Rạch Giá để đánh nhau.
Nhưng nhóm của Hải không đến.
Tức giận, cả nhóm mang theo súng hung khí rủ nhau qua nhà Hải ở đường Ngô Quyền.
Phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá. Do nhóm của Hải đóng cửa cố thủ bên trong nhà.
Nên các đối tượng trên đã dùng súng bắn nhiều phát rồi dùng dao tự chế chém gây hư hỏng.
Hai cánh cửa kính cường lực và làm Hải bị thương ở chân rồi tẩu thoát.
Sau đó từng đối tượng lần lượt bị cơ quan công an bắt giữ, riêng Lê Thái Bình.
Trú tại thành phố Rạch Giá, hiện đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Ra quyết định khởi tố và phát lệnh truy nã.
Còn tại Hà Nội, trong quá trình điều khiển xe máy đi tìm nhóm đối thủ để giải quyết mâu thuẫn.
Một đối tượng trong nhóm côn đồ nhí đã không làm chủ được tốc độ.
Đâm trúng một phụ nữ đi xe đạp khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đây không phải là lần đầu các nhóm thanh thiếu niên gây dối trật tự công cộng rồi gây tai nạn như thế này.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại quận Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Quân.
Sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Quân là chủ mưu của vụ việc rủ bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Quân đã gây ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người phụ nữ tử vong tại phố Lò Sũ, bản thân Quân cũng bị thương nặng.
Cháu đi sang bên Long Biên để tìm cái nhóm kia, nhưng mà bọn cháu lúc đấy không tìm thấy.
Trên cái đoạn đường đi về thì có gặp một cụ già đang dắt xe qua.
Thì lúc đấy bọn cháu đang đi cũng nhanh thì bóp còi inh ỏi lên nhưng mà cụ không kịp né.
Nên là bọn cháu vượt qua và đã đâm phải cụ.
Trước đó, Quân cùng 7 đối tượng khác mang theo 5 tuyếp sắt hàn dao phóng lợn.
Hẹn gặp nhóm khác đánh nhau tại khu vực chân cầu Trương Dương.
Quận Long Biên nhưng không gặp được nhóm mâu thuẫn.
Các đối tượng đã di chuyển xe máy trên nhiều tuyến đường ở Hoàn Kiếm và Long Biên để tìm đối thủ.
Giải quyết mâu thuẫn hay đi tranh chấp thì bọn cháu thường đi đông người và thường đi tụ tập.
Bọn cháu thường có phóng lợn hay là tuyếp tự chế.
Hung khí thì đến nơi có mặt thì đã có sẵn rồi.
Mà đang trên đường về thì chúng cháu nhận được tin là có tai nạn.
Thế là chúng cháu đã quay đầu lại để xem.
Chỉ vì những mâu thuẫn cá nhân mà thời gian qua.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên đã sử dụng hung khí.
Tham gia giao thông trên đường với tốc độ cao.
Gây nguy hiểm cho chính mình và nhiều người xung quanh.
Trước tình hình này, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cũng đã tăng cường các tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ ra quân đấu tranh ngăn chặn.
tổ chức không gọi là rất hạn chế có dấu hiệu không gọi trường không gọi dẫn đến các hình vi mang theo lực lượng của tổng tập đẩy nhau gây mất hình tự
qua các biện pháp nghiệp tham gia chánh xét thì xác định phần lớn những đối tượng vi phạm này của các nhà hàng rất rẻ
Tụ tập đánh nhau gây mất an ninh trật tự. Thế thì qua cái việc công tác điều tra truy xét thì xác định được phần lớn những cái đối tượng vi phạm này tuổi tác rất trẻ, có trường hợp thì chưa đủ 16 tuổi, rất ít đối tượng là trên 16 tuổi, thì phần lớn đều là gần như là sự thiếu sự quản lý của gia đình.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được vai trò của các đối tượng liên quan, đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi viện, Phạm Văn Cung đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai bị cáo Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ.
Cùng trú tại thành phố Vĩnh Long, hành nghề xe ôm cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng danh nghĩa trụ trì chùa Phước Quang và trung tâm cô nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Qua đó, Cung giới thiệu về công việc từ thiện của mình và tự nêu lên hoàn cảnh điều kiện khó khăn vất vả.
Trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được cho mượn tiền.
Tổng cộng Phạm Văn Cung đã vay và chiếm đoạt tiền của bốn người hơn 67 tỷ đồng.
Bị cáo Cung bị bắt tạm giam từ cuối năm 2020 đến nay.
Bị cáo Sĩ được tại ngoại.
Trong buổi sáng nay, hội đồng xét xử đã thẩm tra lý lịch các bị cáo và những người liên quan.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày 13 và 14 tháng 4.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam cho biết.
Đã vận động thành công đối tượng Bùi Quốc Thắng trú tại phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Ra đầu thú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2019.
Đối tượng Thắng đã giả mạo chữ.
Ký con dấu của anh Vũ Trí Hiếu, giám đốc công ty cổ phần dịch vụ xây dựng TH Hà Nam.
Đóng trên địa bàn phường Quang Trung thành phố Phủ Lý để thay đổi đăng ký doanh nghiệp.
Và chuyển nhượng toàn bộ công ty cho anh Nguyễn Quang Huy, trú tại phường Minh Khai.
Thành phố Phủ Lý với số tiền 430 triệu đồng.
Sau đó Thắng bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định được Thắng đang sinh sống.
Tại các tỉnh phía Nam nên đã cùng gia đình tuyên truyền vận động Thắng ra đầu thú.
Để làm rõ hành vi vi phạm.
Bước đầu Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình do nợ nần nhiều.
Nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang điều tra truy bắt đối tượng cướp giật máy quay phim.
Của một phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai khi đang ngồi chờ xe.
Trước cổng trung cư phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 12 tháng 4, nam phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai.
Để chiếc túi xách trước mặt, ngồi ở cổng trung cư Nguyễn Ái.
Quốc, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa thì bất ngờ có người mặc áo khoác đen.
Đi xe máy áp sát giật chiếc túi.
Nạn nhân đuổi theo nhưng không kịp.
Sự việc diễn ra trong vòng vài giây được camera an ninh ghi lại.
Qua trích xuất camera, cơ quan công an nhận định trước khi thực hiện vụ cướp này.
Đối tượng đã nhiều lần đi qua lại trước khu vực này để quan sát trước khi thực hiện hành vi phạm tội.
Bốn đối tượng gồm Đặng Thị Hương sinh năm 1980, Lê Thị Hương sinh năm.
1981 cùng.
Chú tỉnh Khánh Hòa, Nguyễn Thành Dũng sinh năm 1995 và Huỳnh Tấn Phước sinh năm 1975.
Quê ở tỉnh Quảng Ngãi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Hồ.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hương khai nhận bản thân giữ vai trò chủ mưu và phân công cho Phước.
Dũng chở Hương và Hưng đi đến khu vực đông người để Hương và Hưng tìm cách trộm tài sản.
Riêng Dũng và Phước đậu xe chờ sẵn bên ngoài để khi Hưng và Hương trộm được tài sản.
Sẽ nhanh chóng ra xe cùng tẩu thoát.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 28 tháng 3.
Bốn đối tượng đã thực hiện chót lọt thêm 4 vụ trộm điện thoại.
Cũng tại khu vực xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Vật chứng thu giữ là 42 chiếc điện thoại mà các đối tượng trộm cắp đang cất giấu.
Ở một nhà trọ tại phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Còn tại Bình Định, công tác tìm kiếm trục vớt các phương tiện.
Ghe thuyền của ngư dân bị sóng nhấn chìm do lốc xoáy.
Ở khu vực biển Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn vào ngày 31 tháng 3 đã hoàn thành.
Khoảng 300 cán bộ chiến sĩ thuộc quân đội, biên phòng, công an, kiểm ngư và ngư dân xã Nhơn Lý.
Đã tiến hành tìm kiếm trục vớt các ghe thuyền cá của bà con.
Bị chìm ở vùng biển thôn Lý Chánh, xã Nhơn Lý, thuộc vịnh Bãi Nồm, xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Sau hai lần tìm kiếm, gần 30 tàu thuyền thúng, cano và nhiều ngư lưới cụ được trục vớt.
Tuy nhiên, các tàu thuyền bị chìm được trục vớt đều đã hư hỏng nặng, khó có khả năng khắc phục.
Xe cơi nới kích thước thành khủng cao từ 1 đến 2 mét chở hàng quá tải gây mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đồng loạt ra quân xử lý, ngăn chặn có hiệu quả.
Tình trạng này? Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại tuyến đường tránh qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Con đường này dẫn vào các mỏ đá nên hoạt động vận tải diễn ra khá rầm rộ.
Khi phát hiện tổ công tác, chiếc xe liên tục đi lùi, hòng né tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Đó là chưa kể những đối tượng chim lợn báo tin.
Tuy nhiên, qua tuần tra kiểm soát, những trường hợp này đều được cảnh sát giao thông yêu cầu.
Người điều khiển phương tiện chấp hành hiệu lệnh dừng kiểm tra.
Và phát hiện lập biên bản nhiều trường hợp cơi nới, chở quá tải trọng quy định.
Trong tuần cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố Đà Nẵng.
Đã xử lý 24 trường hợp vi phạm quá tải, quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện.
Tăng 22 trường hợp so với thời gian liền kề.
Phần lớn tài xế vi phạm đều chuẩn bị sẵn lý do biện minh cho hành vi của mình.
Thế nhưng dù bất kỳ lý do gì, những hành vi vi phạm đều phải được xử lý theo quy định.
Không có trường hợp bao che, né tránh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố từ phòng đến quận.
Huyện tập trung xử lý đối tượng xe quá tải, quá khổ, cơi nới trên tuyến đường giao thông.
Với quyết tâm xử lý quyết liệt, không né tránh, không đùn đẩy và cũng không để chồng chéo.
Lực lượng nào phát hiện là phải lập biên bản xử lý kịp thời, không có bao che.
Mỗi ngày trên tuyến đường tránh đoạn từ cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đi đường hầm Hải Vân.
Có hàng chục nghìn lượt phương tiện lưu thông.
Ngoài kiểm soát.
Trọng tải, các tổ công tác còn lồng ghép kiểm tra nồng độ cồn, ma túy của tài xế.
Kể cả vào thời điểm ban ngày.
Rất nhiều tài xế cũng đang sử dụng và có sử dụng rượu bia và ma túy.
Nên là những cái việc ra quân như thế này là rất cần thiết để đảm bảo cho các phương tiện khác đi lại cho an toàn.
Những ngày tới, lực lượng chức năng tiếp tục đẩy mạnh xử lý vi phạm.
Tập trung tại các tuyến tỉnh lộ, quốc lộ, gần khu công nghiệp và các điểm tập kết đất đá.
Bên cạnh xử lý tại hiện trường, cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng tổ chức tuyên truyền doanh nghiệp.
Đơn vị kinh doanh vận tải quán triệt lái xe chấp hành quy định về chở hàng hóa.
Từ đó nâng cao ý thức, giảm thiểu tai nạn giao thông.